Đảng và nhà nước ta đã khẳng định văn hóa là nền tảng tinh thần của xã hội.
Là mục tiêu và động lực của sự phát triển.
Ở lĩnh vực kinh tế, văn hóa doanh nghiệp, trong đó có văn hóa doanh nhân.
Đóng vai trò quan trọng trong thành công của các doanh nghiệp.
Trong bối cảnh cạnh tranh và hội nhập kinh tế quốc tế sâu rộng.
Các doanh nghiệp mới ra đời ngày càng đông đảo.
Việc xây dựng văn hóa doanh nghiệp, văn hóa doanh nhân càng trở nên cấp thiết.
Văn hóa doanh nghiệp không chỉ là yếu tố bề mặt như diện mạo doanh nghiệp.
Các hoạt động văn hóa hay sự chăm lo đời sống văn hóa tinh thần cho người lao động.
Hơn thế, nó còn thấm sâu vào mọi hoạt động sản xuất kinh doanh.
với các mối quan hệ nội tại và bên ngoài, giữa doanh nhân với bạn hàng.
Khách hàng và các cơ quan chức năng, chỉ đạo, quản lý nhà nước.
Nền kinh tế nước ta muốn hội nhập sâu rộng phải là nền kinh tế thị trường hiện đại.
Dựa trên trí tuệ, khoa học, công nghệ, pháp luật, đạo đức.
Triết lý sản xuất của doanh nghiệp và lối sống ứng xử của doanh nhân. Các nhà nghiên cứu trên thế giới đã rút ra một kết luận: doanh nghiệp trong thời kỳ hội nhập quốc.

để tuyên truyền truyền bá cho văn hóa doanh nghiệp việt nam
Thức để tuyên truyền, truyền bá cho cái văn hóa doanh nghiệp Việt Nam. Trong bối cảnh hội nhập kinh tế thế giới ngày một sâu rộng.
Việt Nam cần chú trọng xây dựng văn hóa doanh nghiệp, văn hóa doanh nhân.
Với ý thức tôn trọng pháp luật, giữ gìn uy tín, đạo đức kinh doanh.
Và cạnh tranh lành mạnh, góp phần xây dựng cộng đồng phát triển bền vững.
Chúng tôi cũng đã tiếp xúc với nhiều doanh nhân, nhiều doanh nghiệp.
Họ nói rằng là họ đầu tư kinh doanh trước hết là để nuôi sống bản thân.
Và nuôi sống gia đình, nhưng cái nhu cầu của họ không nhiều.
Sau đó họ đã nghĩ đến một cái nhiệm vụ cao cả hơn.
Một cái sứ mệnh cao cả hơn của doanh nhân đấy là phục vụ xã hội.
Phục vụ cộng đồng và vì sự phát triển bền vững của đất nước.
Văn hóa doanh nghiệp góp phần tạo nên tâm hồn, khí phách và bản lĩnh.
Của lớp doanh nhân Việt Nam trong thời đại mới.
Theo đó, nhà nước cần có cơ chế chính sách, các văn bản quy phạm pháp luật.
Quy định về văn hóa doanh nghiệp, văn hóa doanh nhân.
Đặc biệt, cộng đồng doanh nghiệp cho đến mỗi doanh nghiệp không chỉ phấn đấu.
Xây dựng được đội ngũ hùng hậu những nhà kinh doanh có tài.
Những thương hiệu sản phẩm uy tín tạo ra sức mạnh kinh tế cho đất nước.
Mà còn phải trở thành những nhà quản lý giỏi, có trách nhiệm xã hội.
Tâm huyết với đất nước và dân tộc.
Người ta nói sự trung thành là cái nhân tố rất quyết định đối với sự phát triển.
Của doanh nghiệp thiếu vốn có thể đi vay vốn, thiếu công nghệ có thể nhập.
Nhưng thiếu sự trung thành của đội ngũ cán bộ nhân sẽ không phát triển được.